Sau khi mà xác định được là có vẫn còn người mắc kẹt và tôi vào bắt đầu sau tôi tìm kiếm ở khu vực tầng 1 trước.
Sau khi lên sau là qua cái phòng thứ nhất đến cái phòng thứ hai.
Khi trong nhà vệ sinh mà sau mở cửa ra thì có ba mẹ con đang nằm, đang ở bên trong cái nhà vệ sinh.
Tại vì cái phòng đấy do đặc thù là nằm ở trong cùng và sâu vào trong nhất.
Đấy, và lúc đó không có cửa nào tiếp cận cả.
Thì ngay sau đó mà sau là tôi cũng đã đến và đã trấn an tinh thần của các nạn nhân trước.
Đấy, và tôi bế cháu thứ nhất xuống, bắt đầu sau là an toàn, để giao cho người nhà.
Sau đó thì tôi tiếp tục tôi lại quay lên.
Đấy, và bắt đầu sau đó tôi lại cứu cháu thứ hai và đưa mẹ của các cháu xuống.
Ba mẹ con chị Lê Thị Hà đã được các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy giải cứu.
Khi đang ẩn nấp trong nhà vệ sinh.
Và đến 3 giờ sáng thì ngọn lửa cũng được dập tắt hoàn toàn.
Điều đáng nói trong vụ cháy này, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường.
Trinh sát đám cháy, người nhà lúc này vẫn không nhớ ra bên trong nhà vẫn còn có người mắc kẹt.
Chỉ khi lực lượng công an điểm danh từng người của gia đình.
Thì việc ba mẹ con chị Hà vẫn đang kẹt trong đám cháy mới được xác định.
Hơn nữa, chị Hà lại đưa hai cháu nhỏ chạy vào phòng vệ sinh đóng kín cửa là rất nguy hiểm.
Khi có sự cố này xảy ra, cái đặc biệt là về cái vấn đề con người là an toàn nhất.
Là trên hết, tính mạng con người là trên hết.
Thế nên là khi mà xảy ra thì bằng mọi cách thì tất cả các nạn nhân phải tìm bằng mọi cách.
Để thoát nạn ra ngoài và ra cái nơi mà an toàn nhất.
Qua cái vụ cháy này thì sau khi nạn nhân là không phải ở cái phòng ở bên trong đó.
Nhưng mà sau khi có sự cố xảy ra thì đang ở cái phòng ở đầu đốc của này gần cầu thang nhất.
Nhưng mà ba mẹ con thì lại không chạy xuống ngay cái lúc đấy.
Xong rồi sau lại tiếp tục lại chạy vào trong cái khu mà cái nhà vệ sinh.
Nghĩ rằng ở trong đấy sẽ là an toàn.
Nhưng mà khi có sự cố xảy ra thì cái khu nhà vệ sinh.
Tại vì nếu mà phải cháy lâu thì nó sẽ gây nhiệt độ rồi thì khói khí độc sẽ tràn vào.
Và cái nơi đó thì hầu hết những vụ cháy xảy ra.
Rất nhiều người tử vong ở trong đó.
Vụ cháy xảy ra vào thời điểm 2 giờ sáng khi mọi người đều ngủ rất say.
Do đó, việc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt nhanh chóng, kịp thời.
Và triển khai các phương án chữa cháy, cứu người mắc kẹt một cách hiệu quả.
Đã nhận được sự ghi nhận rất lớn từ phía người dân.
Vụ cháy là vào đêm khuya 2 giờ sáng, tầm người ta đang ngủ say nên cũng may là có lực lượng cứu hỏa phòng cháy chữa cháy và các ba công an trật tự của xã huyện đến ứng cứu kịp thời, cứu được ba mẹ mẹ con trên tầng xuống. Thì tôi không biết nói gì hơn, chỉ biết là cảm ơn lực lượng phòng cháy chữa cháy. Chỉ sau vụ cháy xảy ra tại Vĩnh Phúc một ngày, vào rạng sáng ngày 24 tháng 7.
Tại Hà Nam cũng xảy ra vụ cháy nhà ở kết hợp cửa hàng bán hàng ăn sáng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Nam.
Đã kịp thời có mặt và cứu thành công 6 người mắc kẹt trong ngôi nhà đang bị cháy ra ngoài an toàn.
Lúc đấy vào giờ tầm khoảng hơn 3 giờ.
Thì cứ giờ đấy là tôi dậy chuẩn bị để làm hàng.
Thì khi mở cửa ra thì thấy có mùi khét.
Và tôi chạy ra cái phòng khách thì thấy có đám lửa.
Thì hô hoán các thành viên trong nhà mới lại gọi chồng tôi xuống để làm, gọi anh xuống.
Thì anh ấy cũng có cái phương tiện là có bình cứu hỏa nhỏ sẵn ở trong nhà.
Thì anh ấy anh cũng xịt để dập.
Thế nhưng vì nó lan nhanh quá.
Xong rồi chúng tôi tất cả là tập trung lên trên cái phòng trên cao.
Và gọi các lực lượng chức năng để cứu.
Thì được một lúc thì các đồng chí cứu hỏa đến và đã đưa được 6 thành viên trong gia đình nhà tôi ra ngoài được an toàn.
Ngôi nhà bị hỏa hoạn là nhà ở kết hợp cửa hàng bán đồ ăn nhanh.
Thời điểm lực lượng chức năng có mặt, ngọn lửa đang bùng phát dữ dội ở tầng 1 và có xu hướng lan nhanh lên tầng 2.
Do cửa nhà và cổng đều khóa trái nên người trong nhà mắc kẹt không thoát ra được.
Thì khi triển khai thì gặp vô vàn khó khăn là địa điểm khó tiếp cận.
Các đồng chí đã phải triển khai thang, triển khai từ trên tầng 3 xuống đến lóc tầng 2.
Và từ nóc tầng 2 triển khai thang để xuống dưới vị trí các nạn nhân mắc kẹt.
Sau đấy thì qua công tác cứu nạn cứu hộ đã cứu được 6 nạn nhân đưa ra ngoài an toàn.
Thì lúc đấy thì khói.
Rất là nhiều và nạn nhân thì ở dưới tầng dưới, tôi thì ở trên tầng thượng tiếp cận với nạn nhân.
Thì xác định được ở bên dưới có nạn nhân thì tôi đã xin ý kiến của chỉ huy để triển khai biện pháp cứu nạn.
Bằng sử dụng thang móc để đưa các nạn nhân lên trên mái nhà và cõng các nạn nhân ra ngoài đưa đi cấp cứu kịp thời.
Mẹ hé ra một tí thôi.
Trong ngôi nhà lửa đang bao trùm có một cụ già hơn 80 tuổi, hai người lớn và ba cháu nhỏ.
Sau hơn 10 phút với sự nỗ lực hết mình của lực lượng công an, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Đám cháy được khống chế và dập tắt. 6 thành viên trong ngôi nhà đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ giải cứu thành công trong niềm vui của mọi người.
Ngoài hai vụ cháy này, trước đó vào tháng 6 vừa qua, tại Hà Nội cũng xảy ra vụ cháy nhà dân tại địa bàn quận Hà Đông.
Trong vụ cháy này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Hà Đông đã cứu được 5 người trong ngôi nhà bị cháy ra ngoài an toàn.
Các vụ cháy này đều có điểm chung là thời điểm xảy ra cháy vào dạng sáng.
Và đây đều là những căn nhà ở kết hợp kinh doanh.
Nhưng công tác phòng ngừa cháy nổ chưa được chú trọng nên đã để xảy ra hỏa hoạn.
Các vụ cháy này không để xảy ra thiệt hại về người và cho thấy tinh thần và sự nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, việc các hộ gia đình này không bịt kín hay hàn kiên cố tại khu vực các tầng trong nhà cũng là yếu tố để lực lượng chức năng tiếp cận và giải cứu thành công. Trước đấy thì ở chỗ bếp từ chúng tôi.

Và tránh xa các cái nguồn lửa và cái nguồn nhiệt để mà tránh đề phòng khi mà có sự cố mà nó xảy ra thì sẽ không gây cháy lan được. Thưa quý vị, vừa qua, dư luận và người dân đã dành sự
Quan tâm rất lớn đối với phiên xét xử vụ cháy quán karaoke tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, làm 3 chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh khi làm nhiệm vụ. Bị cáo Phạm Duy Hùng, chủ quán karaoke ESES bị tuyên phạt mức án 10 năm tù về tội danh vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy. Có một thực tế là hiện nay có một bộ phận người dân vẫn mơ hồ về các quy định liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy trong Bộ luật hình sự. Tất cả các tổ chức cá nhân đều phải tuân thủ quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Nếu trong trường hợp mà có hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy dẫn đến hậu quả nghiêm trọng là dẫn đến hỏa hoạn và chết người.
Hoặc là dẫn đến người dân hoặc là nạn nhân mà thương tích từ 61% trở lên hoặc thiệt hại tài sản đến 100 triệu đồng trở lên.
Thì người vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy sẽ bị xử lý hình sự về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo quy định tại điều.
313 của Bộ luật Hình sự năm 2015 với chế tài là phạt tù từ 2 năm đến 5 năm tù.
Trong trường hợp mà dẫn đến là hai người chết thì hậu quả sẽ là nghiêm trọng, rất nghiêm trọng và cái mức hình phạt sẽ là phạt tù từ 5 năm đến 8 năm.
Còn nếu mà trong trường hợp mà chết từ 3 người trở lên thì cái mức hình phạt sẽ là cao nhất là phạt tù từ 7 năm đến 12 năm.
Đây là mức hình phạt cao nhất của tội.
Danh vi phạm về phòng cháy chữa cháy được quy định tại điều 313 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Những thông tin luật sư vừa cung cấp đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.